và đây là những gương mặt còn rất trẻ tuổi đời chỉ từ mười năm đến mười bảy thế nhưng sáu thanh thiếu niên này đã phạm pháp

và không ít người đã chịu mất tiền oan cho nhóm tội phạm này
anh trân phụng này là em được phát khi làm thân quân ở trạch phường

em thấy là với trường trinh và ở trượng rồi

quần áo này thì từ trước em đi dân quân bây giờ em không đi nữa rồi thì quần áo em vẫn giữ từ hồi em đi
Chọn những cái khung giờ mà ít người qua đường để mình làm nó thoáng thôi. Em thấy cung đường này nó vắng vẻ và em thấy không có người qua lại nhiều nên chọn cung đường đấy để gây án ạ. Em với cả Bình, cả Hiếu, cả Dương đi xe về Đại Mỗ thì gặp chị Lao Công thì em có chĩa kiếm vào người chị ý và cướp xe của chị ý. Và đây là những gương mặt còn rất trẻ, tuổi đời chỉ từ 15 đến 17. Thế nhưng 6 thanh thiếu niên này đã phạm pháp. Khi mà lực lượng y tế, công an.
em nhặt được ở trên đường thì lúc này nó hỏng nó là một cái vỏ rác thì em nhặt về để em sửa
Là bác cho anh em mấy đồng tiền lẻ uống nước. Bọn em không trao đổi, bọn em là có kiểu đi với nhau xong bắt đầu nói chuyện với nhau xong mới bắt đầu cùng làm. Dạ, quần áo này thì từ trước em đi dân quân ạ, bây giờ em không đi nữa rồi thì cái quần áo em vẫn giữ từ cái hồi em đi ạ. Còn những cái công cụ hỗ trợ mà dùng cái điện đấy thì em nhặt được ạ. Em nhặt được ở trên đường thì lúc ấy nó hỏng, nó là một cái vỏ rác thì em có nhặt về để em sửa. Và bây giờ em có cầm đi ạ. Và khẩu súng nhựa kia thì em mua ở hàng đồ chơi ạ.
Vào bao cái bộ đàm kia thì em đi làm ở chỗ kiểu quán trà sữa ngày xưa thì bơ cái quán đấy.
Nó sập thì em có cầm về ạ.
Các chốt kiểm dịch được lập nên để hạn chế người dân ra đường không đúng mục đích.
Còn việc người dân đi chợ mua hàng hóa, nhu yếu phẩm thiết yếu vẫn luôn được các lực lượng chức năng tạo điều kiện để đảm bảo cuộc sống của người dân.
Thế nhưng, chính những nhu yếu phẩm này, những thứ được ưu tiên, được tạo điều kiện vận chuyển, mua bán thuận lợi, lại được dùng để làm vỏ bọc ngụy trang cho ma túy.
Và đây là đối tượng đã bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm bắt giữ khi đang vận chuyển ma túy đá vào khu vực đang bị phong tỏa.
Dưới lớp vỏ bọc là túi bánh mì.
Xin được nhắc lại, mục tiêu số 1 của chúng ta vào thời điểm này là phòng chống dịch bệnh.
Rất nhiều cơ quan, tổ chức, cửa hàng, doanh nghiệp và người dân được yêu cầu tạm dừng hoạt động, đóng cửa để mong sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Thế nhưng tội phạm thì không nghỉ dịch.
Thậm chí hoạt động phạm tội còn trở nên tinh vi hơn.
Khi thích ứng rất nhanh với điều kiện thực tế của xã hội.
Đây là giai đoạn rất căng thẳng cho lực lượng công an.
Vừa tập trung dồn lực cho công tác hỗ trợ đội ngũ y tế trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Vừa căng mình trên trận tuyến đấu tranh với các loại tội phạm.
Đòi hỏi luôn phải đi trước, đón đầu, chủ động phòng ngừa đối với các loại mới phát sinh và có chiều hướng gia tăng trong tình hình mới.
Những chốt kiểm soát dịch trải khắp các quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Việc duy trì hoạt động của những chốt này luôn đòi hỏi sự có mặt 24 trên 24 giờ của lực lượng công an.
Không chỉ đảm bảo lực lượng hỗ trợ cán bộ y tế kiểm soát dịch.
Mà thực tế chính những chốt này đã phát hiện và bắt giữ không ít những đối tượng vi phạm pháp luật, ngăn chặn hành vi phạm tội ngay từ ban đầu.
Công an phường ngoài việc lập các chốt kiểm soát cơ động ra vào địa bàn.
Chúng tôi có tổ chức tuần tra trên toàn địa bàn để phòng ngừa và phát hiện những hành vi phạm tội trên địa bàn.
Trong tối ngày 5 tháng 8 đã phát hiện và bắt giữ một đối tượng truy nã.
Rạng sáng ngày 6 tháng 8, qua công tác tuần tra địa bàn đã phát hiện một đối tượng mang theo kìm thủy lực và hai vam phá khóa lợi dụng qua đấu tranh thì.
Đối tượng khai nhận là đang trong quá trình tìm các nhà dân có sơ hở để phá khóa nhằm thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Thì bị tổ công tác công an phường Quan Hoa phát hiện.
Không chỉ tập trung tuần tra khép kín địa bàn các khu dân cư, phòng chống tội phạm trộm cắp.
Lực lượng công an còn tập trung tuần tra kiểm soát trên các tuyến giao thông.
Chú trọng vào các tuyến địa bàn có nguy cơ cao phát sinh tội phạm như các tuyến đường vắng vẻ, các khu vực ít người qua lại.
Để chủ động công tác phòng ngừa thì công an quận Bắc Từ Liêm cũng đã tổ chức điều tra cơ bản.
Làm tổ chức điều tra cơ bản để nắm lại cái tình hình, nắm lại các địa bàn.
Từ đó là phân công các lực lượng đến các địa bàn liên quan đến có cái điều kiện vắng vẻ để tuần tra, để kiểm soát.
Để làm sao hạn chế thấp nhất với lại các đối tượng trộm và đối tượng cướp chúng ta ở trên cái khu vực vắng vẻ như vậy.
Đã chia khu vực, chia địa bàn và chọn những địa bàn mà dễ phát sinh ra tội phạm.
Để làm sao là khi đi qua thì đối tượng nhìn thấy các lực lượng này thì cũng phần nào cũng đã dè chừng cái ý thức phạm tội của các đối tượng.
Cái thứ hai nữa là khi có phạm tội xảy ra thì lực lượng công an cũng đã có phương án để mà khép kín địa bàn và bắt giữ được đối tượng ngay.
Hình ảnh của người chiến sĩ công an hiện hữu mỗi đêm trên những cung đường.
Không chỉ khiến các loại tội phạm phải dè chừng cảnh giác mà còn khiến không ít người dân cảm thấy an tâm hơn rất nhiều.
Thì em cũng tuyên truyền nhắc nhở anh là bây giờ rất hạn chế ra đường, cung đường vắng vẻ trên đê này, ít người qua lại.
Mình ra đường những cái giờ cần thiết thôi.
Vâng, vâng, em đến lúc đi làm em đi ra khỏi nhà thôi ạ.
Rồi, em cảm ơn anh nhé. Vâng, di chuyển.
Như thế thì dân mình đi quá đảm bảo luôn.
Tại vì có xe mình đi háo qua nhiều khi dân thanh niên cho đi nó cũng bớt đi bớt đấy.
Tình trạng như thế sẽ giảm được nhiều để đảm bảo cho người dân đi lại trên lưu thông trên đường nó được an toàn hơn.
Vâng, hiện hữu trên các chốt phòng chống dịch, hiện hữu trên mỗi cung đường dù đêm hay ngày.
Những nỗ lực của lực lượng công an không chỉ trên mặt trận phòng chống dịch mà còn trên mặt trận đấu tranh với các loại tội phạm.
Đang góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội.
Cùng với đất nước, cùng với người dân chung tay vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Tin an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã nhanh chóng điều tra.
Truy bắt đối tượng trốn truy nã lại tiếp tục gây án giết người.
Đó là Nguyễn Văn Đồng, sinh năm 1983, trú tại xóm 1 xã Nga Bạch, huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó thì Đồng cùng chị Lê Thị Anh Đào trú tại thành phố Cần Thơ.
Cùng thuê phòng tại nhà nghỉ Triều Tín, phố Năm Dân, thị trấn Phát Diệm, huyện Kim Sơn của tỉnh Ninh Bình.
Đến chiều ngày 6 tháng 8 năm 2021, hai người đã xảy ra mâu thuẫn nên Đồng đã dùng dao chém nhiều nhát.
Làm chị Đào bị thương rất nặng. Gây án xong Đồng đã bỏ trốn.
Sau 10 giờ gây án, đối tượng đã bị bắt giữ.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Đồng chính là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa truy nã về tội giết người.
Tiếp theo sẽ là cụm tin về bắt các vụ vận chuyển ma túy tại các địa phương.
140 quốc lộ 6A thuộc địa phận bản Săn Cài, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, tổ công tác đã bắt giữ đối tượng Sồng A Páo, sinh năm 1990.
Chú huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy. Vật chứng thu giữ tại chỗ là 5.783 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 601,64 gram, một xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác. Bước đầu, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên từ một người đàn ông người Mông không rõ danh tính để bán lại kiếm lời.
Đang trên đường đem đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Tại tỉnh Cà Mau, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng lực lượng nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Cà Mau.
Đã bắt quả tang Huỳnh Tiến Sĩ, sinh năm 1970, trú tại khóm 4, phường 7, thành phố Cà Mau, khi đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng.
Thu giữ ba khối hình chữ nhật dạng hộp có trọng lượng khoảng 1,1 kg.
Khai thác nhanh, Sĩ khai nhận số tăng vật trên là ba bánh heroin được Sĩ mua về để bán lại cho các đối tượng nghiện nhằm kiếm lời.
Kiểm tra nhanh, Sĩ dương tính với chất ma túy.
Công an thị xã Phổ Yên của tỉnh Thái Nguyên đã khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về tội cướp tài sản.
Đó là Đặng Đoàn Mạnh sinh năm 1993, trú tại phường Đồng Bẩm, thành phố Thái Nguyên.
Hoàng Đình Phúc sinh năm 2005.
Và Nguyễn Tùng Dương sinh năm 2005, cùng chú tại huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Trước đó vào đêm ngày 2 tháng 8, tại địa phận xã Nam Tiến, thị xã Phổ Yên.
Ba đối tượng này đã dùng vũ lực, gậy, tô vít tấn công chủ phương tiện và cướp đi một xe mô tô Honda Vision.
Sau hơn 2 ngày vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phổ Yên đã bắt giữ cả ba đối tượng trên.
Thu giữ xe mô tô là tài sản bị cướp cùng phương tiện vật chứng gây án.
Tại cơ quan công an, ba đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, trong chuyên mục mệnh lệnh trái tim ngày hôm nay thì được chúng tôi ghi lại.
Tại trại tạm giam công an tỉnh Lạng Sơn.
Dù trong hoàn cảnh đặc biệt ấy thì vẫn có những câu chuyện.
Sáng lên đầy ấm áp để lan tỏa những điều tốt đẹp trong cuộc sống.
Và truyền đi niềm tin về con đường trở về nẻo thiện cho những người đã từng lầm lỗi.
Hạnh phúc vỡ hòa trên gương mặt người mẹ đã từng lầm lỗi này.
Khi nhận đứa con thơ khỏe mạnh từ tay cán bộ y tế trại tạm giam công an tỉnh Lạng Sơn.
Bị can Nguyễn Thị Ngọc Điệp bị khởi tố về hành vi mua bán người khi tạm giam đang mang thai 11 tuần.
Ngày 3 tháng 7, sau khi ra đời, cháu bé bị tắc ruột bẩm sinh. Ngay lập tức, hai cán bộ chiến sĩ.
Của trại tạm giam đã đưa bé xuống Viện Nhi Trung ương cấp cứu và phẫu thuật cứu sống cháu.
Do gia đình ở xa không có thân nhân giúp đỡ, vì vậy hai đồng chí đã túc trực 24 trên 24 giờ tại bệnh viện để chăm sóc cháu bé trong suốt quá trình điều trị. Em bé rất là sơ sinh, sinh non và từ lúc sinh đến chưa được ăn, chỉ có ăn.
ngày ba tháng bảy sau khi ra đời cháu bé bị tắc ruột bẩm sinh ngày ba tháng bảy sau khi ra đời cháu bé bị tắc ruột bẩm sinh
Để hoàn thành tốt mọi cái nhiệm vụ.
Và cái quan trọng nhất là em bé để trở về bình an.
Sau khi bé được xuất viện, các cán bộ chiến sĩ tại đây.
Tiếp tục cùng nhau quyên góp, mua thêm sữa, các nhu yếu phẩm cần thiết giúp đỡ.
Và cùng với bị can Nguyễn Thị Ngọc Điệp.
Nuôi dưỡng và chăm sóc cho bé trong cơ sở giam giữ.
Lúc em mổ xong thì bé con em nó phải đi Hà Nội.
Em thì lo lắng lắm, nhờ các cô trong y tế á.
Trong trại với các cô quản giáo thì ở dưới Hà Nội chăm sóc cho con em cũng hết mấy tuần.
Em thì biết ơn các cô nhiều lắm.
Tại vì em là một phạm nhân nhưng mà vẫn được chăm sóc tận tình.
Em chỉ mong là sớm cải tạo sớm để em được đưa con em về xã hội thôi.
Tại vì em sai lầm mà em phải đưa con em vô trong trại giam ở đây chung với em.
Những hành động ân cần chú đáo bằng sự tận tâm.
Và tinh thần sẻ chia đầy nhân văn của những người chiến sĩ công an nhân dân.
Đã lan tỏa đến những người đã từng lầm lỗi.
Dẫn lối, mở con đường sáng.